Bộ Giao thông Vận tải vừa có chỉ thị yêu cầu tăng cường công tác quản lý đầu tư xây dựng các dự án xây dựng giao thông.
Để thực hiện tốt việc quản lý đầu tư xây dựng, khắc phục những hạn chế, thực hiện nghiêm các quy định về đầu tư xây dựng.
Tăng cường quản lý chất lượng, đẩy nhanh tiến độ thi công, tiến độ giải ngân.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu người đứng đầu các đơn vị liên quan lấy nội dung kỷ cương, chất lượng, tiến độ, hiệu quả.
Là yếu tố hàng đầu, trọng tâm trong quản lý đầu tư xây dựng các công trình giao thông nhằm đạt mục tiêu tất cả các dự án công trình được quản lý.
Thực hiện theo đúng thẩm quyền, trách nhiệm, quy định về đầu tư xây dựng, thi công bảo đảm chất lượng, tiến độ an toàn, không để xảy ra vi phạm về chất lượng.
Đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm các cá nhân tập thể có vi phạm quy trình về trình tự, thủ tục, chất lượng, tiến độ, quản lý chi phí theo quy định.
Quy định ràng buộc trách nhiệm, tăng tính độc lập, giám sát chuyên môn của nhà thầu thiết kế, giám sát thi công trong suốt quá trình thực hiện dự án.
Nghiêm cấm các hành vi can thiệp vào các hoạt động đầu tư xây dựng trái pháp luật.